với ông bùi minh đăng phó trưởng phòng vận tải hàng không cục hàng không việt nam

ngành hàng không đã chuẩn bị kế hoạch sản xuất kinh doanh
nâng cao chất lượng dịch vụ như thế nào trong điều kiện bình thường mới
Trường, các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội mở rộng mạng bay, chuẩn bị đón nhu cầu du lịch của mọi khách hàng. Điều này không chỉ giúp cho ngành hàng không duy.
chuẩn bị nguồn lực và sẵn sàng phục vụ cho vị trí hàng không việt nam

trong giai đoạn cuối năm hai nghìn hai mươi một cũng nhìn đặc biệt cho giai đoạn cao điểm
Tế nội địa đặt trong cái giai đoạn cuối năm 2021 cũng như đặc biệt là cho cái giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Tân Sửu năm Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đấy là những cái mà Cục Hàng không đã chủ động ngay từ ban đầu.
Ngay từ giai đoạn tháng 10 sau khi mà triển khai cái việc khai thác thí điểm.
Trở lại các đường bay nội địa thì các hàng không Việt Nam cũng đã khai thác.
Đường bay trong giai đoạn đó.
Và với cả cái tần suất khai thác là ban đầu là một đường bay một ngày.
Thì trong cái quá trình mà khai thác của các hãng hàng không thì Cục Hàng không Việt Nam.
Cũng đã theo dõi, đánh giá tình hình thực tế và cái tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Từ đó là có những cái điều chỉnh và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải cho phép.
Xem xét về cái việc là nâng dần cái quy mô khai thác cũng như mở rộng các cái điểm khai thác.
Và nâng dần cái tần suất khai thác.
Được biết, hiện nay giá vé máy bay cho các chặng bay nội địa cũng như quốc tế đang tăng rất cao.
Tại sao lại xảy ra tình trạng này? Và theo ông, chính sách về giá vé máy bay sẽ được.
Triển khai như thế nào để vừa đảm bảo quyền lợi của khách hàng cũng như sự phát triển.
Của ngành hàng không trong thời gian tới.
Năm nay thì nó lại có một cái đặc điểm hơi khác một chút, là trước đây thì.
Các năm trước thì khi mà hành khách có cái kế hoạch bay sớm thì họ được đặt được những cái giá giá vé nó tốt một chút. Năm nay thì do là các cái quy định chống dịch của từng địa phương nó khác nhau, rồi là có những cái thay đổi về về quy định chống dịch của chính phủ cũng như địa phương.
Cho nên là những cái ngày cận Tết, 10 ngày cận gần Tết thì cái nhu cầu nó tăng đột biến.
Và nhiều người trước đó không có ý định.
Đi tham gia giao thông hàng không thì là họ nay họ có nhu cầu.
Vì lẽ đó thì nó tạo nên một cái sức ép lên cái hệ thống vận chuyển không mà chúng tôi đang dự trù.
Nôm na là chúng ta đã nó vượt quá cái dự báo.
Thì để khắc phục cái việc đó thì Cục Hàng không Việt Nam cũng đã chỉ đạo ngay các hãng hàng không.
Là xây dựng các cái kế hoạch để bổ sung tăng tải cung ứng để giảm cái áp lực đó.
Và để đưa cái giá vé nó ở cái mức gọi là vừa phải để phù hợp với cả đông đảo bà con nhân dân.
Thì ngoài cái việc mà tăng tải cung ứng thì chúng tôi cũng đã có một số cái giải pháp như là.
Nâng cái giới hạn khai thác ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng như là sân bay quốc tế Nội Bài.
Để có thể là có nhiều cái gọi là chỗ hơn cho các hãng không có thể khai thác đến được.
Trong bối cảnh thích nghi với bình thường mới.
Việc mở cửa bay quốc tế sau thời gian dài đóng băng sẽ dẫn đường cho sự phát triển.
Thúc đẩy phục hồi kinh tế, du lịch, ông có suy nghĩ gì về vấn đề này?
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã xây dựng kế hoạch và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải khôi phục.
Hoạt động khai thác quốc tế thương mại thường lệ từ ngày 1 tháng 1 năm.
2022. Trước mắt là với cả 14 thị trường quốc tế mà đã được sự liên lạc.
Cũng như là sự đồng ý của các nhà chức trách hàng không liên quan.
Sau đó là cùng với cả cái việc khai thác thường lệ thì chúng tôi cũng đã kiến nghị với cả chính phủ.
Cũng như là kiến nghị với cả Bộ Giao thông vận tải để cho phép là tổ chức thêm các tuyến bay.
Từ các thị trường khác mà có bà con có cái nhu cầu trở về nước, ví dụ như các thị trường từ Trung Đông.
Từ Thổ Nhĩ Kỳ hay là từ Úc chẳng hạn, thì trên cơ sở các kiến nghị của cục hàng không thì là chúng.
Cũng đồng ý và chúng ta tổ chức hàng loạt chuyến bay theo dạng thuê chuyến.
Chở bà con về trong cái dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần này. Và với cả cái kết quả đó thì trong cái.
Giai đoạn mà từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến nay, đến ngày 7 tháng 2 năm 2022 thì chúng tôi thống kê là.
Có tới gần 120.000 người Việt Nam đã trở lại quê hương trong cái dịp đó. Thì trong cái giai đoạn tới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là làm việc với cả các nhà chức trách hàng không các quốc gia mà liên.
Quan để có thể là đẩy mạnh cái việc khai thác quốc tế, khôi phục lại, bình thường hóa lại cái.
Khai thác quốc tế như là cái giai đoạn trước dịch Covid-19. Để phòng ngừa dịch bệnh Covid-19.
Ngành hàng không đã xây dựng quy trình đảm bảo an toàn dịch tễ tại sân bay và trên các chuyến bay.
Hiện nay ra sao? Và xin ông cho biết ngành hàng không cần có chính sách tổng thể gì để có thể hồi.
Phục và phát triển sau dịch bệnh. Ngay từ tháng 12 năm 2021.
Thì thực hiện cái chỉ đạo của Chính phủ cũng như của Bộ Giao thông Vận tải thì ngành hàng không.
Cũng đã có cái kế hoạch, chương trình kế hoạch rất cụ thể trong cái việc là đảm bảo việc vận chuyển.
Hành khách mà an toàn, an ninh, đồng thời là đáp ứng được các cái quy định về phòng chống dịch của.
Chính phủ cũng như là của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải. Trên cơ sở cái năng lực của mình.
Chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho tất cả các kịch bản về việc mở cửa lại.
Thị trường quốc tế, rồi cũng như là đáp ứng được cái nhu cầu vận chuyển nội địa trong cái giai đoạn.
Mà tới đây, đặc biệt là giai đoạn hè 30 tháng 4 rồi giai đoạn hè năm 2022 thì về mặt chúng tôi khẳng.
Định là chúng tôi sẵn sàng, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ nguồn lực để đáp ứng được cái việc đó. Còn kiến nghị ở đây thì.
Kiến nghị là chỉ kiến nghị với Bộ Giao thông vận tải cũng như là Chính phủ xem xét là có những.
Cái quy định nó phù hợp để thúc đẩy được cái thị trường du lịch.
Nội địa cũng như là thị trường du lịch quốc tế.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi.
Để vực dậy các hãng hàng không vào giai đoạn này thì rất cần các chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Nhằm tạo điều kiện cho các hãng hàng không có vốn để khôi phục lại các dịch vụ, nguồn vốn của chính.
Phủ sẽ khuyến khích các hãng hàng không duy trì hoạt động cũng như đảm bảo lợi ích cho khách hàng.
Từ chính sách giá vé cũng như các loại hình dịch vụ khác. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất vẫn là sự.
Nỗ lực, cố gắng của chính hãng bay.
Tiếp sau đây sẽ là thông tin về một số chính sách mới, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản số 432 về việc cho học sinh các khối lớp từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 12 quận trở lại trường học. Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình của Sở.
Giáo dục và Đào tạo Hà Nội về việc cho học sinh tiểu học và lớp 6 của 12 quận nội thành đi.
Học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2. Học sinh mầm non vẫn nghỉ tại nhà. Học sinh sẽ học các ngày trong tuần.
Theo kế hoạch giáo dục của nhà trường, việc học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2.
Địa bàn cấp độ dịch 3, 4 học trực tuyến. Trường chỉ tổ chức dạy một buổi và không tổ chức ăn bán trú.
Hôm nay, khu di tích đặc biệt thắng cảnh Hương Sơn chính thức đón khách. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Ở Chùa Hương, tại.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế lưu động để xử lý các tình huống dịch bệnh phát sinh, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ sốt, ho, mệt mỏi có yếu tố dịch tễ. Tin từ Cục Hàng không Việt Nam cho biết, từ 14 giờ ngày 21 tháng 2 năm 2022 đến 14 giờ ngày 15 tháng 3 năm 2022, đường băng 25R 07L, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sẽ tạm đóng cửa để sửa chữa, nâng cấp. Theo đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ đóng cửa từng phần để thi công kết nối.
Các nhánh đường lăn song song đang thi công với đường băng theo phương án được Cục Hàng không Việt Nam phê duyệt.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số báo ra trong sáng nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Y tế, Ngoại giao, Giao thông Vận tải, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã cùng thống nhất đề xuất với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về phương án mở cửa hoàn toàn du lịch trong cuộc họp sáng ngày 15 tháng 2, thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Theo đề xuất này, hoạt động du lịch quốc tế và nội địa được mở trở lại hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 bằng đường hàng không, đường bộ, đường biển.
Các biện pháp kiểm soát đi lại từ khi bùng dịch được dỡ bỏ, thay vào đó là thực hiện 5K ở mọi khâu mọi lúc.
Du khách quốc tế đến Việt Nam không cần đăng ký tour, họ chỉ cần chứng nhận tiêm đủ vaccine COVID-19 hoặc chứng nhận khỏi bệnh.
Kết quả xét nghiệm âm tính nCoV là bắt buộc, song được phép xét nghiệm nhanh. Trẻ em trên 12 tuổi đến Việt Nam được yêu cầu tiêm hai mũi vaccine.
Lãnh đạo Bộ Công Thương vừa ký quyết định thành lập đoàn thanh tra chuyên ngành với các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Việc thanh tra kiểm soát được thực hiện từ các cơ quan nghiệp vụ của Bộ Công Thương như Thanh tra Bộ, Vụ Thị trường trong nước, Tổng cục Quản lý Thị trường đến các địa phương.
Trong quá trình kiểm tra vừa thanh tra theo kế hoạch và có những cuộc thanh tra đột xuất trên phạm vi cả nước.
đối với các cơ sở kinh doanh kiên cấp các cơ sở kinh doanh đột xuất trên phạm vi cả nước
Chỉ, tạm đình chỉ, rút giấy phép nếu từ 6 tháng trở lên kể từ thời điểm kiểm tra trong tháng 2 năm 2022 trở đi mà không nhập khẩu xăng dầu để cung ứng cho thị trường.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Ngân hàng đồng loạt tăng lãi suất.
Nội dung bài viết đề cập đến xu hướng tăng lãi suất huy động đã xuất hiện ở nhiều ngân hàng sau Tết Nguyên đán.
Trong đó đáng chú ý có ngân hàng công bố mức.
Lãi suất huy động cao nhất lên đến 12,4% một năm.
Nhiều chuyên gia tài chính lo ngại lãi suất tiền gửi tiết kiệm tăng sẽ khiến cho lãi suất cho vay tăng theo.
Sẽ gây cản trở doanh nghiệp trong bối cảnh thị trường có khó khăn nhất định hiện nay.
Vì thế chính sách tiền tệ đang hướng về hỗ trợ doanh nghiệp trong năm 2022.
Chính phủ đôn đốc triển khai quyết liệt, hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, trong đó có hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động.
Bộ Lao động Thương minh và Xã hội đang thảo luận xây dựng dự thảo quyết định hỗ trợ này.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Văn Thanh cho hay.
Bộ đang thảo luận xây dựng dự thảo quyết định hỗ trợ tiền thuê nhà trọ người lao động.
Và hoàn thành trong tháng 2.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng đối tượng lao động đang ở tại chỗ thì được hỗ trợ 3 tháng.
Còn trường hợp để khuyến khích người lao động quay lại thị trường lao động trước đây thì cũng hỗ trợ 3 tháng.
Nhưng mức cao gấp đôi so với mức của người đang ở lại.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên vừa liên tiếp triệt phá ba chuyên án.
Bắt ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin, khối lượng khoảng 2,1 kg, 36.600 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong những ngày đầu năm mới, đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã đón hàng vạn du khách từ mọi miền đất nước đến dâng hương, vãn cảnh.
Do vậy, lực lượng công an đang tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự tại xung quanh khu vực đền.
Nhằm giúp người dân đi lễ đền, tham quan được an toàn tuyệt đối.
Từ ngày 15 tháng 2, mọi biện pháp hạn chế về tần suất khai thác các chuyến bay quốc tế với mục tiêu phòng dịch như trong 2 năm qua sẽ được dỡ bỏ hoàn toàn.
Như vậy, hiện các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội mở rộng mạng bay, chuẩn bị đón đầu nhu cầu du lịch của mọi hành khách.
Điều này không chỉ giúp ngành hàng không duy trì hoạt động vận chuyển, góp phần tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, phục vụ tốt nhu cầu của người dân, mà còn thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định cho học sinh tiểu học và lớp 6 của 12 quận nội thành đi học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Học sinh mầm non vẫn nghỉ tại nhà.
Việc học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2, địa bàn cấp độ dịch 3, 4 học trực tuyến.
Trường chỉ tổ chức dạy một buổi và không tổ chức.